Trong ngày mai tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, thời tiết phổ biến là có mưa vài nơi về đêm và sáng.
Nắng nóng sẽ xuất hiện ở nhiều địa phương, đặc biệt là tại khu vực Sơn La và Hòa Bình.
Với nhiệt độ là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, ngày nắng, tuy nhiên cường độ nắng thì không quá mạnh mẽ.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Cục bộ có điểm có nắng nóng.
Khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ và ngày mai có nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại hai khu vực này phổ biến là từ 35 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt là từ 37 đến 39 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh Nam Trung Bộ cường độ nắng thì đỡ gay gắt hơn với mức nhiệt cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Trên cả khu vực Trung Bộ về chiều tối thì có mưa rông vài nơi.
Do ảnh hưởng của giải áp thấp xích đạo nên khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ trong ngày mai, khả năng xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối, cục bộ thì có mưa rông với lượng khá.
Do mưa chủ yếu về cuối ngày và trong ngày thì trời vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất ở vùng cao Tây Nguyên dao động là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông vẫn có nắng nóng với mức nhiệt là từ 33 đến 35 độ.
Trong ngày mai trên hầu khắp Biển Đông.
Bao gồm hai vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, gió có cường độ trung bình.
Và thời tiết ít mưa nên khá thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Riêng khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ thì có gió Nam sẽ có xu hướng mạnh dần lên.
Có thể đạt mức là cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dao động là từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, có sương mù dày rác.
Trưa chiều trời nắng, cục bộ có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ là từ 23 đến 33 độ.